Ngày 10 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết vừa phân bổ hơn 21 tỷ đồng từ nguồn vốn sự nghiệp để thực hiện nội dung.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề cho lao động nông thôn thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới năm 2020.
Địa phương và 7 đơn vị được phân bổ số tiền này để hỗ trợ lao động nông thôn học nghề, xây dựng nhân rộng mô hình đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tuyên truyền tư vấn học nghề, việc làm, ra soát, cập nhật, bổ sung nhu cầu học nghề, biên soạn chương trình tài liệu bồi dưỡng nghiệp vụ, xây dựng chương trình đào tạo, giáo trình, tài liệu dạy nghề.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội sẽ chủ trì, phối hợp với các ngành liên quan, chỉ đạo, hướng dẫn nghiệp vụ và triển khai hoạt động theo quy định. Năm.
Năm 2020, tỉnh Quảng Bình dự kiến đào tạo nghề cho hơn 18.000 lao động nông thôn, tỷ lệ lao động có việc làm sau đào tạo nghề chiếm 80%.